Tân Trào, căn cứ địa cách mạng của cả nước, nơi diễn ra những sự kiện lịch sử trọng đại của dân tộc.
Trong Cách mạng tháng 8 năm 1945. Đã 73 năm trôi qua, ký ức về những sự kiện lịch sử ấy.
Vẫn in sâu trong lòng của mỗi người dân Tân Trào và được truyền từ thế hệ này sang thế hệ khác.
Phát huy truyền thống quê hương cách mạng, người dân xã Tân Trào, huyện Sơn Dương, tỉnh Tuyên Quang.
Ngày hôm nay đang chung sức xây dựng quê hương ngày càng giàu đẹp hơn.
Tháng 5 năm 1945, Bác Hồ từ Cao Bằng về Tuyên Quang để chỉ đạo phong trào cách mạng cả nước.
Người đã chọn xã Tân Trào làm thủ đô khu giải phóng, căn cứ địa cách mạng của cả nước.
Nơi đây đã diễn ra nhiều sự kiện lịch sử có ý nghĩa quyết định thắng lợi của cuộc cách mạng tháng 8 năm một nghìn chín trăm.
Lập nên nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa.
Nơi đây đã trở thành di tích lịch sử cách mạng quan trọng bậc nhất của lịch sử dân tộc Việt Nam trong thế kỷ XX.
Trong ký ức của người dân xã Kim Long thời bấy giờ, nay là xã Tân Trào.
Cuộc sống vô cùng khó khăn, nhưng ai cũng không ngại khó, ngại khổ, một lòng theo Bác Hồ, theo cách mạng.
Cùng với phụ nữ trong thôn thời bấy giờ, bà Lưu Thị Khen, thôn Tân Lập, xã Tân Trào.
Không thể quên những ký ức khi từng làm nhiệm vụ giã gạo, phụ giúp việc nấu cơm.
Cho những cán bộ về họp Quốc dân Đại hội tại đình Tân Trào. Cách mạng về đây, có Bác Hồ về đây, đấy, ở với nhà ông Tiền Sự, tôi lên phục vụ bác và các đồng chí bộ đội, giã gạo này người.
Tân Trào ngày hôm nay đã và đang nỗ lực không ngừng với diện mạo một nông thôn mới khởi sắc.
Đời sống bà con ngày một nâng cao, xứng danh truyền thống quê hương cách mạng.
Sau 4 năm cán đích nông thôn mới, Tân Trào đang có những bước phát triển rõ rệt.
Bộ mặt nông thôn Tân Trào hôm nay đã thay đổi, đời sống tinh thần và vật chất của người dân được nâng cao.
Tỷ lệ hộ nghèo giảm xuống dưới 4%, thu nhập bình quân đầu người.
Đạt trên 30 triệu đồng một người một năm.
Người dân ở Tân Trào hôm nay luôn đoàn kết, nỗ lực để trở thành một trong những địa phương đi đầu.
Trong phát triển kinh tế, xây dựng nông thôn mới của huyện Sơn Dương.
Thôn chúng tôi thì cũng đã có cái chiều hướng là phát triển kinh tế.
Đã đưa một số giống cây có hiệu quả và kinh tế cao để làm cây xóa đói giảm nghèo cho thôn và cũng cho gia đình.
Với cái phương châm là xây dựng nông thôn mới và lại là quê hương cách mạng.
Thì bà con cũng rất là chịu khó cần cù để làm ăn, cho cuộc sống mỗi một ngày nó một nâng lên.
Thời gian tới, cấp ủy chính quyền địa phương sẽ tập trung vào cái công tác hai cái tiêu chí.
Là cái tiêu chí thu nhập và cái tiêu chí môi trường.
Bởi vì hai cái tiêu chí này gần như là hai tiêu chí động.
Thế thì tập trung vào cái chuyển đổi cái cơ cấu cây trồng vật nuôi.
Đồng thời là xây dựng các cái cánh đồng mẫu lớn.
để tập trung
Tập trung sản xuất hàng hóa và nâng cao cái sản phẩm thương hiệu gạo đặc sản Tân Trào.
Và chè đặc sản Tân Trào để góp phần vào nâng cao cái tiêu chí về thu nhập.
Riêng về tiêu chí về môi trường thì sẽ tuyên truyền vận động nhân dân nâng cao cái ý thức.
Chỉnh trang cái khuôn viên nhà ở, rồi là đường làng ngõ xóm.
Để mà thực hiện tốt cái thu gom rác thải và đảm bảo cái vệ sinh môi trường.
Tân Trào đang vững bước trên con đường đổi mới.
Phần đầu đến năm 2020, Tân Trào đạt tiêu chí đô thị loại 5.
Hàng năm có trên 90% hộ gia đình đạt hộ gia đình văn hóa.
Trên 70% tri bộ được đánh giá phân loại hoàn thành tốt nhiệm vụ.